Nhiều lãnh đạo thế giới đã có bài phát biểu tổng kết tình hình trong năm 2019 và cũng như là đề cập tới những kỳ vọng cho năm tới.
Trong thông điệp năm mới đăng trên mạng xã hội Twitter, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cho rằng.
Thế giới đang bước sang năm 2020 với sự không chắc chắn và không an toàn bủa vây, với hàng loạt vấn đề từ ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tới bình đẳng giới, công bằng xã hội và quyền con người.
Ông bày tỏ hy vọng vào sức mạnh của thế hệ trẻ trên toàn cầu để giải quyết những vấn đề này.
Trong bài phát biểu năm mới, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã điểm lại những thành tựu kinh tế và ngoại giao của Trung Quốc trong năm qua.
Cũng như đưa ra những cam kết và mục tiêu cho năm 2020.
Ông Tập Cận Bình cam kết sẽ hoàn thành mục tiêu thiên niên kỷ đầu tiên về xây dựng xã hội Trung Quốc khá giả toàn diện trong năm mới này.
Trong thông điệp gửi tới người dân Hàn Quốc, Tổng thống Moon Jae-in cảm ơn người dân đã nỗ lực trong năm qua.
Nhằm thúc đẩy công bằng xã hội, chia sẻ tình yêu thương và cùng phấn đấu cho một đất nước tốt đẹp hơn.
Từ châu Âu.
Phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định tình trạng nóng lên toàn cầu là một mối đe dọa có thật.
Và trên cương vị lãnh đạo một nước, bà đang nỗ lực hết sức cho cuộc chiến này để đảm bảo một tương lai hòa bình và phát triển cho các thế hệ trẻ.